Vâng, và người ta hay nói và truyền miệng dân gian của chúng ta hay bảo rằng là có bệnh thì vái tứ phương.
Và qua cái thói quen của người Việt của mình hay chắc là cũng rất là nhiều người.
Khi mà có bệnh rồi thì ngoài cái việc điều trị từ tiếp nhận điều trị từ bác sĩ.
Đôi khi lại còn hay lên mạng để tìm hiểu thông tin xem có cách chữa trị nào khác hay không.
Và trên mạng thì đang thấy có những cái phần quảng cáo.
Rất nhiều những bài thuốc được cho là chữa dứt điểm về bệnh đái tháo đường.
Hoặc là có những cái bài thuốc là chữa bệnh đái tháo đường bằng viên tiểu đường hoàn.
Hay là cặp đá kỳ diệu hoặc là đắp lá.
Vậy thì quan điểm của Phó Giáo sư Đậu Xuân Cảnh về vấn đề này như thế nào?
Quan điểm của tôi là để chữa cái bệnh đái tháo đường.
Cần có một chuyên gia, cần có những bác sĩ chuyên khoa.
Không thể tùy tiện được. Bệnh nhân nào mà tùy tiện.
Thì phải nói rằng họ đã coi thường sức khỏe của họ.
Do đó là các bác sĩ chuyên khoa được đào tạo bài bản.
Trung tâm y tế chuyên khoa về đái tháo đường để giúp các bạn.
Còn nếu các bạn sử dụng những thông tin trên mạng.
Chỉ là một thông tin phải nói là quan điểm của chúng tôi là không chính thống.
Mà họ không chịu trách nhiệm với tất cả.
Có thể phần tốt là họ có thể được hưởng.
Những cái phần mà nó có những biến chứng, nó có những phức tạp.
Thì ai chịu trách nhiệm với bạn?
Cho nên khi trong chữa bệnh, người chịu trách nhiệm với bạn là quan trọng.
Đó là theo tôi đề nghị các bạn là hãy khi đã có sự cố về sức khỏe.
Dù có gọi là đau ốm thì có bệnh thì vái tứ phương.
Tứ phương nhưng tứ phương phải có một cái suy nghĩ chủ động để mà lựa chọn.
Vì hiện nay thì xã hội cởi mở như thế này thì rất nhiều lựa chọn.
Cho nên là buộc anh phải lựa chọn.
Ngay thầy thuốc anh cũng phải lựa chọn.
Thậm chí anh phỏng vấn người này đến làm khám người này.
Xong đấy anh thích thì anh tiếp tục.
Còn không anh lựa chọn cái người khác, không sao cả.
Nhưng mà đúng rồi, đó họ là thầy thuốc.
Chứ còn nếu mà họ không được đào tạo bài bản.
Thì tôi nghĩ rằng nó không phù hợp với lựa chọn của bạn.
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Và nguy cơ này sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ.
Để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả đang được khách hàng tiểu đường hiện nay tin dùng.
Đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên.
Hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam giúp hạ đường huyết từ trên 12 ml trên lít xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết, tăng cường lưu thông máu, ổn định huyết áp.
Dây thìa canh, kiểm soát và làm giảm đường huyết.
Phòng ngừa biến chứng, giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận, dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp, bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng giúp giải độc gan, hạ đường huyết, giảm mỡ máu và nhiều vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi thúc đẩy quá trình tiết inulin, cải thiện cơ bản nhiều năng insulin.
Giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi.
Đinh lăng, bồi bổ sức khỏe, thông huyết mạch, bồi bổ khí huyết, tăng sự dẻo dai, tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến, các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp tăng cường chức năng bài tiết hormone chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đường.
Từ khi đường là glucose ở trong máu cho đến khi chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền, trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh.
Cần thiết phải có mặt quân, thần, tá, sứ để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên glugas là sự kết hợp đầy đủ của các tinh chất thảo dược giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày.
Mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas hỗ trợ giảm đường huyết, không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn, phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn mắc bệnh tiểu đường thì đây chính là trợ thủ đắc lực cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý, phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày.
Hoàn tiền 100% nếu không hài lòng về sản phẩm.
Liên hệ ngay với chúng tôi bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.
hoặc bạn có thể gọi đến hotline chín trăm ba mươi bảy bảy trăm linh năm một trăm ba mươi chín chín trăm ba mươi ba bảy trăm tám mươi năm một trăm ba mươi chín
139 0933 785 139. Truy cập website www.bluegas.com để đặt hàng.
Công ty cổ phần dược phẩm Habifa công bố và chịu trách nhiệm về chất lượng sản.
hỗ trợ đường huyết glugac
Hỗ trợ đường huyết Glugas, sản phẩm.
Hỗ trợ giảm đường huyết được các chuyên gia khuyên dùng.
Xin kính chúc quý vị sức khỏe, bình an, xin chào và hẹn gặp lại.